Anh Toàn vẫn còn là một hướng dẫn viên du lịch.
Thời điểm đó, anh bận rộn với lịch trình tour du lịch dày đặc.
Dẫn các đoàn khách đến tham quan các danh lam thắng cảnh của đất nước.
Thế nhưng mọi thứ đã thay đổi sau 2 năm.
Do dịch bệnh phức tạp, vì vậy là ngành du lịch gần như là đóng băng.
Và cái công việc trong ngành du lịch không còn mang lại cho mình một thu nhập ổn định.
Và có một nguồn thu nhập để nuôi sống bản thân nữa.
Vì vậy là mình bắt buộc mình phải lựa chọn một công việc khác.
Mình đã phải trải qua rất nhiều là
Rất nhiều công việc khác nhau, như là thiết kế này, rồi thì bán hàng online.
Hiện tại, anh Toàn đang là nhân viên phòng công tác học sinh.
Tại một trường cấp 3 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến với công việc này đã được một thời gian, thu nhập đã ổn định.
Anh Toàn chưa có ý định và cũng chưa sẵn sàng quay lại với công việc cũ.
Bởi theo anh, dịch bệnh chưa được kiểm soát.
Và có thể tiếp tục mang đến rủi ro cho ngành du lịch.
Hiện tại công việc của mình.
Đã ổn định rồi.
Vì vậy là mình chắc là trong thời gian sắp tới.
Thì mình sẽ không quay trở lại làm du lịch.
Tại vì dịch bệnh hiện tại vẫn còn đang diễn biến rất là phức tạp.
Và ngành du lịch có thể sẽ phải dừng hoạt động bất kỳ lúc nào.
Và điều đó làm cho cuộc sống mình cảm thấy là thu nhập của mình nó sẽ bấp bênh.
Không chỉ anh Toàn, dịch bệnh COVID-19 đã khiến rất nhiều người hoạt động.
Trong ngành du lịch phải nghỉ việc.
Tại công ty du lịch này, hơn 50% nhân sự ở tất cả các bộ phận đã nghỉ việc.
Do chi phí duy trì hoạt động hạn hẹp.
Chị Lý, giám đốc công ty, phải chấp nhận thuê một văn phòng mới với diện tích nhỏ hơn.
Đồng thời thu gọn cơ cấu nhân sự.
Cái mức lương mình chi trả không thể đủ để cho các bạn ấy trụ lại được Hà Nội.
Một số bạn là đã phải về quê.
Để về quê, còn một số bạn thì cố gắng trụ lại thêm được một thời gian nữa.
Chuyển sang làm bảo hiểm, bất động sản, rồi bán hàng online.
Khi mà thấy các bạn nhân viên đã gắn bó với mình cả một cái chặng đường rất dài trước đó.
Mà các bạn ấy bên tôi không thể lo được cái cuộc sống của họ.
Để họ phải rời bỏ công ty.
Thì lúc đấy bên tôi cảm thấy là thực sự là rất là khó chịu.
Trong thời gian vừa qua thì đồng nghiệp của mình có nhiều người rất là giỏi.
Nhưng mà vì cái.
Áp lực cuộc sống và vì cái tình hình dịch bệnh phức tạp.
Cho nên là rất nhiều người đã bỏ nghề.
Trước đây, căn phòng này là nơi làm việc của 8 nhân viên bộ phận điều hành.
Thế nhưng hiện tại chỉ còn một người duy nhất.
Văn phòng heo hút, trống vắng.
Nhân viên lần lượt nghỉ việc.
Mặc dù thời gian gần đây, du lịch dần được khôi phục, khách hàng đang quay trở lại.
Nhưng việc tuyển dụng thêm nhân viên cũng không hề dễ dàng.
Nếu như mà du lịch khôi phục lại.
Dù là chỉ là nội địa hoặc là một phần nào đó thôi.
Thì với 6 bạn thì cũng không thể đủ nhân sự để mà chạy được.
Bây giờ tuyển nhân sự khá là khó.
Vì những cái người mà các bạn ấy làm cứng.
Thì bây giờ các bạn ấy đã quay sang, đa phần là quay sang hết các công việc khác.
Và khi mà họ đã đủ cái năng lực để mà làm cái công việc khác.
Và kiếm đủ để nuôi gia đình, chi tiêu cho bản thân rồi.
Thì họ rất ngại cái việc là quay lại.
Chỉ riêng tại Hà Nội.
Báo cáo của Sở Du lịch cho thấy.
tính hết năm hai nghìn hai mươi một
Số cơ sở lưu trú tạm dừng hoạt động.
và chuyển đổi ngành nghề khoảng 1.550 cơ sở.
Lao động tạm thời không có việc làm khoảng 21.500 người.
Trên 95% doanh nghiệp, đại lý lữ hành đóng cửa, tạm dừng hoạt động.
Những con số này cho thấy.
Mức độ ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch bệnh.
Với nhân lực của ngành du lịch.
hiện tại bây giờ chúng ta cũng đang rất khó cho việc tuyển dụng
Rõ ràng là cái nguồn nhân lực có chất lượng.
Thì cũng đã chuyển sang những ngành khác.
Thì rõ ràng bây giờ chúng ta có những chính sách làm sao để kéo họ.
Trở lại với ngành du lịch.
Làm được cái công việc mà họ yêu thích.
Cũng như là việc mà chúng ta không thể nào có một cái ngành.
Du lịch có chất lượng sang trọng, cao cấp.
Mà không có nguồn nhân lực cao cấp cả.
Rõ ràng là qua Covid thì chúng ta cũng nhìn lại cách tư duy khách hàng.
Họ cũng đi du lịch hoàn toàn khác.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
đã đồng ý với đề xuất.
Mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Từ ngày 15 tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là mở rộng đón khách quốc tế.
Điều này đang mở ra những cơ hội phát triển mới.
để ngành du lịch dần phục hồi sau dịch.
Chủ trương của chỉ đạo của Chính phủ.
Thì trước hết là đã chấp thuận trong cái việc.
Đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Để cho về phương án mở cửa lại hoạt động du lịch.
Đón khách du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới.
Thế thì với cái phương châm mà lãnh đạo chính phủ cũng đã giao.
Đó là mở cửa một cách khoa học.
Có lộ trình.
Đấy là những phương châm mà chúng ta nhìn thấy rằng là.
Lãnh đạo Chính phủ cũng đã rất là quan tâm.
Trong việc mở cửa lại.
Nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Mặc dù du lịch có cơ hội phục hồi.
Nhưng cũng đang đứng trước nguy cơ thiếu hụt lao động.
Để chuẩn bị cho sự phục hồi của ngành.
Việc thu hút lại nguồn nhân lực.
Là một trong những vấn đề vô cùng cấp thiết.
Trên thực tế.
Du lịch muốn phục hồi.
Thì phải có doanh nghiệp du lịch.
Doanh nghiệp trụ được.
thì mới duy trì được người lao động.
Sự hỗ trợ kịp thời.
Giúp giảm bớt gánh nặng khó khăn.
Cho doanh nghiệp du lịch.
Là điều cần thiết lúc này.
Tâm lý e ngại những rủi ro trong tương lai.
Cũng như một bộ phận nguồn nhân lực.
Đã ổn định ở một vị trí việc làm mới.
Sẽ là khó khăn rất lớn.
Để thực hiện được những định hướng.
và mục tiêu của ngành.
Đề ra trong bối cảnh mới.

giúp giảm mất vấn đồn
là điều cần thiết lúc
giúp giảm mất bất thường
để trả cấp cho tâm lý

giúp giúp giúp hiệp